Tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn thành phố phối hợp với Trung tâm Giới thiệu Việc làm Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình Tiếp sức người lao động và sàn giao dịch việc làm năm 2019.
Đây là chương trình nhằm chào mừng kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và hưởng ứng tháng thanh niên 2000.
Chương trình năm nay được mở rộng với sự tham gia của 17 tỉnh thành trong cả nước với các hoạt động ký kết với các trường đại học cao đẳng để hỗ trợ tìm kiếm việc làm cho sinh viên khi tốt nghiệp ra trường.
Riêng sàn giao dịch việc làm năm nay có 70 doanh nghiệp trên địa bàn thành phố và các tỉnh tham gia với hơn 5.000 vị trí việc làm trong các lĩnh vực như ngân hàng, kinh doanh, giao hàng, nhân sự, sản xuất, lao động phổ thông, lễ tân, bán lẻ, dịch vụ ăn uống.